Vào chiều ngày 31 tháng 7, thành phố Hà Nội đã xảy ra một trận mưa lớn gây ngập lụt nhiều tuyến phố.
Do thời điểm xảy ra đúng vào giờ tan tầm nên tình trạng ách tắc giao thông đã gây ra rất nhiều khó khăn cho người dân thủ đô.
Trận mưa lớn đổ xuống đúng vào giờ tan tầm đã khiến nhiều con phố rơi vào tình trạng ngập lụt.
Tắc đường kéo dài như Lê Văn Lương, Nguyễn Trãi, Minh Khai, Nguyễn Huy Tưởng, Nguyễn Tuân, Phạm Ngọc Thạch.
Người dân vô cùng vất vả, chật vật để có thể lưu thông trên những con phố này.
Nhiều tuyến phố chìm trong biển nước, gây ách tắc giao thông.
Tại một số điểm đen như phố Vũ Trọng Phụng, Vương Thừa Vũ, nước ngập lụt bánh xe.
Hàng loạt xe chết máy khiến người dân phải dắt bộ.
Tại các điểm giao cắt hoặc bên dưới nhà ga của đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Phương tiện không thể di chuyển trong gần một giờ.
Mưa thành nhiều đợt lúc chiều tối làm hạn chế tầm nhìn, phương tiện di chuyển chậm, làm gia tăng ách tắc.
Từ ngày 13 tháng 7 tới nay, Hà Nội cũng như các tỉnh thành miền Bắc thường xuyên mưa lớn.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nhiều khu vực trũng thấp bị ngập sâu.
Dự báo mưa sẽ còn kéo dài đến ngày hai tháng 8.